Công an tp Hồ Chí Minh kiên quyết tấn công tội phạm, không lơ là mất cảnh giác hoặc bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Để cho nhân dân vui xuân đón Tết cổ truyền của dân tộc trong yên bình, vui tươi, an toàn và hạnh phúc.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Từ đầu tháng 12 đến nay, Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị triển khai đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn các loại tội phạm.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông, trong đó chú trọng nắm bắt tình hình ở khu vực trọng yếu.
Như bến tàu, bến xe, sân bay, các khu vực có nhiều người nước ngoài sinh sống.
Kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm của công an thành phố sẽ kết hợp với cái kế hoạch tổng kiểm tra hành chính.
Và thu hồi vật liệu nổ công cụ hỗ trợ, kiểm tra các cái ngành nghề kinh doanh nhạy cảm, kinh doanh có điều kiện.
Những cái nơi mà có thể tội phạm ẩn náu hoặc là những cái điều kiện để phát sinh ra tội phạm.
Để đấu tranh mạnh mẽ, tạo ra một cái thế trận và một cú đấm thép.
Đối với tội phạm trên đường phố. Đặc biệt, tổ công tác 363 tập trung triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép, cướp giật đường phố.
Các đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội, tàng trữ vũ khí, hung khí, công cụ, phương tiện để chuẩn bị gây án.
đặc biệt tổ công tác ba trăm sáu mươi ba tập trung triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm

đặc biệt tổ công tác ba trăm sáu mươi ba tập trung triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm

Với sự quyết tâm của mỗi cán bộ chiến sĩ, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã bố trí đầy đủ lực lượng.
Nắm chắc địa bàn, phân tích và có các phương án cụ thể để trấn áp các loại tội phạm có các hành.
Vi manh động làm ảnh hưởng đến trật tự an ninh, vì sự bình an của thành phố và của đất nước.